Xin kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sau một ngày xét xử vụ bạo hành bé gái 8 tuổi tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Nguyễn Võ Quỳnh Trang tử hình về tội giết người.
Ba năm tù về tội hành hạ người khác, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Còn bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái 3 năm tù về tội hành hạ người khác, 5 năm tù về tội che giấu tội phạm.
Tổng hợp hình phạt chung là 8 năm tù.
Hội đồng xét xử nhận định đồng tình với Viện Kiểm sát truy tố Trang tội hành hạ người khác.
Với tình tiết tăng nặng là phạm tội nhiều lần.
Bị cáo Trang đã có hành vi tàn độc gây đau đớn cho bị hại thời gian dài khi bé không có khả năng chống cự.
Bị cáo phạm tội vì động cơ đê hèn, côn đồ với người dưới 16 tuổi.
Vì vậy cần phải xử phạt bị cáo một cách nghiêm khắc nhất.
Thái không phải là đồng phạm với Trang về tội giết người.
Theo tòa, Thái phạm hai tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Bị cáo Thái là cha của bị hại, phạm tội với con gái, người lệ thuộc mình là vô trách nhiệm, cần xử phạt thật nghiêm.
Trong khi đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Cao Minh Lòng.
Sinh năm 1998, trú tại xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Về tội giết người xảy ra vào trưa ngày 26 tháng 5 năm hai nghìn.
Tại ấp Mỹ Lợi, xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng vào khoảng 16 h ngày 25 tháng.
Sáu năm 2022, sau khi uống rượu, Long nhìn thấy ông Huỳnh Ngọc Phi đang nằm ngủ trên vỉa hè.
Nên Lòng đi đến chỗ ông Phi xin tiền mua rượu để uống tiếp.
Nhưng ông Phi không đồng ý, Long liền dùng chân đá nhiều cái trúng vào vùng mặt.
Và đạp trúng vùng ngực làm ông Phi bị chảy máu mũi.
Sau đó Long tiếp tục đi nhặt một viên gạch đánh trúng vào vùng trán của ông Phi.
Lúc này thấy ông Phi chảy nhiều máu và bị người dân chi hô, Long mới bỏ về.
Ông Phi được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Cao Minh Lòng.
Năm tù về tội giết người.
Với hành vi tổ chức đưa người khác trốn sang Campuchia trái phép.
Đối tượng Phạm Hồng Hải trú tại xã Đắc Nhau, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Vừa bị phòng an ninh điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp với công an phường 6 quận 10 tp hcm bắt giữ.
Theo hồ sơ, Phạm Hồng Hải và Trần Thanh Nhã trú tại tỉnh Cà Mau.
Đã cấu kết tổ chức đưa 5 người lao động trốn sang Campuchia trái phép.
Với lời hứa việc nhẹ lương cao từ 15 đến 16 triệu đồng.
Khi đến nơi, Hải đã trả thù lao cho Nhã với số tiền 15 triệu đồng.
Sau khi nhận được đơn tố cáo của các bị hại, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Đã tiến hành điều tra và khởi tố bắt tạm giam đối với Trần Thanh Nhã.
Ngày 17 tháng 11 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam, nhưng Phạm Hồng Hải đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Tại km 635 quốc lộ 1A, đoạn thuộc địa phận xã.
Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành đón, dừng và kiểm tra hai xe ô tô tải.
Có dấu hiệu vận chuyển hàng hóa nhập lậu, phát hiện nhiều loại mặt hàng không có hóa đơn và chứng tử.
Qua kiểm tra trên xe tải của Đỗ Nhất Thương trú tại tỉnh Bình Định điều khiển có 13 mặt hàng.
Gồm máy cưa xích, nồi cơm điện, tủ lạnh mini, giày nam do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ hợp pháp, tổng trị giá số hàng hóa trên khoảng 40 triệu đồng.
Trên phương tiện xe ô tô do Mai Xuân Hòa trú tại thành phố Hải Phòng điều khiển.
Đang vận chuyển 35 mặt hàng gồm áo quần, giày dép, nồi chiên không dầu.
Toàn bộ số hàng trên đều không có hóa đơn chứng từ hợp pháp với tổng trị giá khoảng 50 triệu đồng.
Hiện Công an tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với hai trường hợp trên.
Và tạm giữ tăng vật vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã chỉ đạo các trường lùi giờ học vào buổi sáng.
Từ ngày 27 tháng 10, nhưng vì nhiều lý do, nhiều nơi chưa thực hiện.
Sở đã yêu cầu các trường chậm nhất là đến đầu học kỳ 2 phải thực hiện lùi giờ học.
Đồng thời phải có kế hoạch mở cửa từ 6 giờ 30 để tạo điều kiện cho những phụ huynh.
Đưa con đến trường sớm để đi làm.
Bên cạnh đó, hiện nay Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm cũng đã phối hợp với Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố.
Kiểm tra, giám sát các bếp ăn tập thể, đồng thời chỉ đạo các trường học xây dựng kế hoạch.
Phối hợp với ban đại diện cha mẹ học sinh giám sát.
Việc chế biến giá thành bữa ăn trong nhà trường.
Sắp tới, hai đơn vị sẽ phối hợp lập đoàn giám sát các trường học.
Nhất là khối tiểu học, mầm non về việc đảm bảo an toàn thực phẩm.